Rộng, trong đó có Việt Nam. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa của hội nghị và mong muốn tiếp tục được cùng các đối tác và bạn bè quốc tế chia sẻ những kinh nghiệm, sáng kiến về phòng chống tội phạm, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trước đó, ngày 23 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc gặp song phương với Thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga, ông Nikolai Patrushev.
Hai bên mong muốn tăng cường đối thoại, đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã có cuộc làm việc với chính quyền Saint Petersburg và đến đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở thủ đô phương Bắc của nước Nga.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban tháng 4 năm 2024 và triển khai chương trình công tác trọng tâm tháng 5 năm 2024 của Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự các hoạt động kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ mùng 7 tháng 5.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, tiêu cực theo dõi chỉ đạo, vụ án dư luận xã hội quan tâm, nâng cao tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Thực hiện quyết liệt các giải pháp kéo giảm 5% tội phạm về trật tự xã hội.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2024, sáng ngày 26 tháng 4, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ,
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, là chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Cũng trong tuần qua, phát biểu tại lễ kỷ niệm 10 năm thành lập và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 của Học viện Chính trị Công an Nhân dân, Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, yêu cầu học viện cần tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được trong 10 năm xây dựng và phát triển.

Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt các nhiệm vụ, giải pháp bảo đảm pháp luật an ninh mạng, đẩy mạnh các mặt công tác phòng ngừa, bảo vệ trẻ em, ngăn chặn, đẩy lùi các thông tin xấu, độc gắn với chủ động chuẩn bị các điều kiện đảm bảo tốt nhất các yêu cầu xác minh, truy vết đối tượng xâm hại trẻ em trên môi trường mạng, tăng cường hợp tác quốc tế, tranh thủ kinh nghiệm, công nghệ đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chức năng trong công tác bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Phát biểu tham luận tại phiên họp lần thứ 8 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá những sản phẩm lợi ích to lớn của đề án 06 đưa ra đã được người dân, doanh nghiệp và xã hội vui mừng đón nhận và thụ hưởng.
Phân tích những điểm nghẽn và trách nhiệm của các bộ ngành địa phương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chỉ ra lời giải cần phải biết đầu tư trọng tâm, trọng điểm ở lĩnh vực nội dung nào để phục vụ cho kết nối dữ liệu, phát triển dữ liệu, xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Vấn đề là các bộ ngành địa phương phải chủ động, quyết liệt triển khai và triển khai đồng bộ mới đạt hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện Công ước chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia và Nghị định thư về phòng ngừa, trừng trị, trấn áp tội buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ, trẻ em, tăng cường công tác điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế trong Công an Nhân dân từ nay đến năm 2030.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị công an các đơn vị địa phương tăng cường kỷ luật, kỷ cương, nâng cao hiệu lực, hiệu quả.
Thực hiện công ước và nghị định thư, công tác điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế, đẩy mạnh lĩnh vực hợp tác quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Nghiên cứu tham khảo có chọn lọc kinh nghiệm xây dựng pháp luật trong đấu tranh phòng chống tội phạm của các nước để vận dụng vào thực tiễn xây dựng pháp luật về an ninh trật tự của Bộ Công an.
Trong tuần qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã phát động.
Hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động, tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2024 với chủ đề Kết nối công nhân, xây dựng tổ chức.
Và tăng cường xây dựng quy trình, biện pháp làm việc an toàn và cải thiện điều kiện lao động, giảm căng thẳng tại nơi làm việc.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương, tổ chức công đoàn, tổ chức đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền ý nghĩa của Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, tháng công nhân và tháng.
Hành động về an toàn vệ sinh lao động, cùng với đó đẩy mạnh các hoạt động chăm lo lợi ích cho công nhân lao động và công tác an toàn vệ sinh lao động trong công an nhân dân.
Trong tuần qua, tiếp Phó Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tại Việt Nam Miyazaki Ketsura, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục quan hệ hợp tác tốt đẹp với JICA, đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ.
Viện trợ góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu cao trong kỹ thuật hiện đại như công nghệ cao.
Chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố, chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và đào tạo cán bộ.
Thưa quý vị và các bạn, sứ mệnh gìn giữ hòa bình đã đưa các sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam đến với đất nước Nam Sudan.
Giữa vùng đất khắc nghiệt ấy, vườn rau xanh mát của các sĩ quan công an Việt Nam đã tạo nên không gian xanh vô cùng ấn tượng.
Những hình ảnh do nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi lại trong chuyến công tác tại Nam Sudan.
Đất đai ở Nam Sudan rất cằn cỗi, nhiều sỏi đá nên việc trồng trọt không hề dễ dàng.
Tận dụng những khoảng đất hiếm hoi, các sĩ quan công an Việt Nam đã gieo trồng rau xanh để cải thiện bữa ăn hàng ngày.
Mà được bố trí ở cái khu này thì mình cũng đã tìm cách để xem là có cái chỗ nào trồng rau.
Bởi vì là như các anh chị.
Phòng đi trước thì họ cũng đã trao đổi cái lại thì là bên Nam Sudan thì cái lương thực thực phẩm, đặc biệt là rau xanh thì cũng rất là khan hiếm.
Thì nên mang những cái hạt giống rau sang để cố gắng trồng.
Thì mình cũng đã mang một số hạt giống từ Việt Nam sang.
Tuy nhiên là khi mà bố trí ở chỗ này thì đi tìm chỗ trồng thì phải nói là không rất là khó, vì quanh chỗ này thì đất nó rất là cằn.
Từ những túi hạt giống rau mang theo từ quê nhà Việt Nam.
Những luống rau xanh như rau.
Muống, rau cải hình thành dần dần là các loại rau khác.
Cũng được bổ sung nhờ sự cần cù của những sĩ quan công an sau giờ làm việc.
Đây thực sự là một mảnh vườn rất đẹp.
Tôi thực sự ấn tượng với cách mà Hùng tạo ra mảnh vườn này.
Từ việc lấy đất, chậu để trồng đến việc chăm sóc hàng ngày.
Chúng tôi đã được thưởng thức rau xanh tươi từ mảnh vườn này.
Vị rất ngon và ngọt, tôi rất thích.
Có thể mấy cái rau nhỏ nhưng mà khi mà mình trồng lên thì phải thấy là nó.
Đầu tiên nó hỗ trợ mình cho mình là cái việc đảm bảo cái cuộc sống về lương thực thực phẩm.
Thứ hai là cái rau xanh này cũng rất là hay là mình.
Nó gần như là một cái hoạt động mà trong bây giờ thời gian rảnh rỗi.
Giải trí để mình có cái việc làm và mình như kiểu một cái niềm vui.
Mình làm hàng ngày để nó cũng bớt đi cái việc mà xa nhà.
Tạo ra màu xanh trên vùng đất châu Phi cằn cỗi và khắc nghiệt.
Vườn rau như một khẳng định của Việt Nam.
Với bạn bè thế giới, ở mảnh đất tưởng chỉ có đói nghèo và xung đột này.
Cuối cùng cũng có thể nảy lên những mầm xanh hy vọng.
Hy vọng về một thế giới hòa bình cho tất cả người dân.
Dù khác biệt về màu da, tiếng nói, sắc tộc.
Thưa quý vị, 70 năm đã qua, những chiến sĩ Điện Biên năm xưa giờ cũng đã trên dưới 90 tuổi.
Họ là những chứng nhân lịch sử để kể cho con cháu về những năm tháng hào hùng.
Cả dân tộc vùng lên đánh giặc, về tinh thần quyết chiến quyết thắng.
Về khát vọng hòa bình tự do.
Thời gian trôi qua, chứng nhân cũng người còn người mất.
Nhưng câu chuyện của lịch sử vẫn được kể qua những kỷ vật như chiếc huy hiệu nhỏ bé mang tên Chiến sĩ Điện Biên Phủ.
Gần 90 tuổi.
Trong ký ức của ông Lê Kim Phụng.
Những ngày tháng chiến đấu gian khổ ác liệt trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa như mới chỉ ngày hôm qua.
Và ông là một trong những chiến sĩ của sư đoàn 308.
Vinh dự được Bác Hồ tận tay trao tặng chiếc huy hiệu Chiến sĩ Điện Biên Phủ.
Duy nhất, tại vì nó chỉ độc nhất thôi, không còn thứ hai nữa.
Mà để được trực tiếp Bác Hồ trao tặng.
Thế lúc bây giờ ông về chỗ Thái Nguyên ấy thì.
Lần đầu tiên gặp Bác Hồ ấy.
Cảm động lắm, bác khen.
Các chú đã hoàn thành nhiệm vụ ở trên mặt trận.
Chiếc huy hiệu chiến sĩ Điện Biên Phủ.
Phần thưởng cao quý dành cho các chiến sĩ xuất sắc được trở về.
Mươi năm sau, vẫn được những người cựu chiến binh trân trọng nâng niu.
Như một phần không thể quên trong cuộc đời.
Nhưng có lẽ ít ai biết.
Người đầu tiên phác thảo chiếc huy hiệu ấy cũng đã đi theo suốt cả chiến dịch.
Đó là họa sĩ Mai Văn Hiến.
Cùng nhận nhiệm vụ sáng tác huy hiệu với ông.
Là họa sĩ Nguyễn Bích.
Huy hiệu đấy thì nó thể hiện đầy đủ cả núi cả sông.
Núi núi ở miền Tây Bắc này.
Cánh đồng lúa này, rồi bộ đội, rồi có cả súng đại bác nữa.
Nói chung là cái huy hiệu tuy nhỏ nhưng mà thể hiện được toàn thể.
Cái chiến thắng của mình và cái tự hào của dân tộc.
Hình ảnh người chiến sĩ Điện Biên Phủ năm xưa.
Cũng là nguồn cảm hứng được họa sĩ Tô Minh Trang khéo léo lồng ghép.
Trong biểu trưng sử dụng chính thức.
Tại các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dành gần 10 ngày để lên ý tưởng và thực hiện mẫu logo này.
Anh chọn cách phối hình và đổ màu đa chiều.
Tạo cảm giác thị giác lung linh huyền ảo.
Như tinh thần hân hoan mừng chiến thắng của cả dân tộc.
Nền màu thì tôi cũng muốn thể hiện chuyển màu.
Tạo một không khí vui tươi, hồ hởi.
Cả dân tộc đón mừng cái ngày lễ đó.
Tất cả những nét của logo đó đều được tỏa.
Và được chuyển màu từ cái màu đỏ sang cái màu xanh.
Thể hiện là chúng ta chiến đấu vì hòa bình.
Và tất cả những giá trị đó.
Chúng ta là chiến đấu vì một cái lẽ phải.
Và hiện nay thì chúng ta hội nhập quốc tế.
Và tất cả những cái công cuộc đổi mới của chúng ta ngày hôm nay.
Chúng ta cũng không quên những cái chiến thắng.
Không quên những hy sinh của thế hệ cha ông.
Ngã xuống vì độc lập dân tộc.
Như một bản hùng ca của thời đại Hồ Chí Minh.
Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Pháp.
Mà đỉnh cao là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Là chiến thắng của chủ nghĩa yêu nước.
Ý chí bất khuất kiên cường.
Của dân tộc Việt Nam.
Được hun đúc qua hàng nghìn năm lịch sử.
Mươi năm đã qua.
Những người đã sống và chiến đấu.
Trong những năm tháng lịch sử ấy.
Người còn, người mất.
Nhưng tinh thần quyết chiến quyết thắng ngày ấy.
Vẫn còn vẹn nguyên.
Như một gạch nối của lịch sử.
Đến tận mai sau.
Cũng có một cái cơ duyên của tôi là.
Cách đây 10 năm thì tôi cũng được chọn.
Vẽ bộ tem về 60 năm Điện Biên Phủ.
Thế thì cũng sau 10 năm.
Thì mình lại được chọn.
Thì mình thấy rằng là.
Cái mốc 10 năm nó cũng rất là nhanh.
Thế và trong 10 năm đó.
Chúng ta đã chuyển mình.
Và chúng ta phát triển cơ đồ của đất nước như ngày hôm nay.
Và chúng ta lại càng thấu hiểu.
Được cái chiến thắng đó.
Là nhắc nhở cho thế hệ trẻ.
Truyền thống yêu nước.
Và chúng ta hội nhập quốc tế.
Để chúng ta làm phát triển đất nước.
Thưa quý vị, trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Một chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị người điều khiển xe máy đâm ngã xuống đường bị thương.
Vào khoảng 2 giờ chiều nay.
Tại km 800 + 500 quốc lộ 1.
Đoạn đi qua thị trấn Phong Điền.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông số 1.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 75H1 7.
lưu thông theo hướng Bắc.
Nam vi phạm tốc độ.
Trung tá Hoàng Anh Công Minh ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì đối tượng Phạm Ngọc An.
Sinh năm 2001, trú tại huyện Phú Vang.
Điều khiển phương tiện đâm thẳng.
Khiến đồng chí Minh bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tá Hoàng Anh Công Minh.
Được đồng đội nhanh chóng đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế.
Để cấp cứu. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Phối hợp làm rõ.
Theo số liệu thống kê mới nhất, ngày nghỉ lễ thứ hai.
Toàn quốc đã xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông.
Làm 20 người tử vong, 68 người bị thương.
Các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã xử lý hơn 14.500 trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông.
Ra quyết định xử phạt 31,8 tỷ đồng.
Tước gần 3.000 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 158 ô tô.
Hơn 5.400 mô tô.
Và 125 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn hơn 3.900 trường hợp.
Ma túy 15 trường hợp.
Vi phạm tốc độ hơn 3.700 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng 165 trường hợp.
Quá khổ giới hạn 38 trường hợp.
Tự ý cải tạo phương tiện 6 trường hợp.
Trên tuyến đường thủy nội địa.
Xử lý 146 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 124 triệu đồng.
Trên đường sắt không phát hiện trường hợp nào vi phạm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Người dân được nghỉ 5 ngày.
Nhu cầu vui chơi đi lại tăng cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an cả nước.
Đã nỗ lực căng mình trên các tuyến địa bàn.
Đảm bảo cho người dân có một kỳ nghỉ lễ vui tươi, an toàn.
Ngay trong những ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Tại các nút giao thông trọng điểm.
Trên địa bàn trung tâm thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Lượng người phương tiện đi qua địa bàn.
Đã trở nên đông đúc.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý.
Vẫn kiên trì bám chốt bám đường.
Tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông dưới nắng nóng gai gắt.
Bảo đảm giao thông thông suốt.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân được thuận tiện an toàn.
Giao thông, điều hòa và điều tiết giao thông, tạo mọi cái điều kiện để cho nhân dân về quê nghỉ lễ được an toàn. Tại tỉnh Nghệ An.
Những địa bàn trọng điểm nơi tập trung đông người.
Và diễn ra các hoạt động văn hóa vui chơi giải trí.
Tham quan nghỉ dưỡng như thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò.
Các khu di tích lịch sử.
Lực lượng cảnh sát giao thông có mặt thường xuyên.
Cả ngày lẫn đêm.
Vừa bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tập trung giải quyết xử lý tốt các tình huống.
Phòng ngừa tai nạn.
Vừa giúp đỡ người dân khi cần thiết.
Dứt điểm các cái điểm bất cập về tổ chức chỉ huy giao thông nhằm tăng cường cho cái việc bảo đảm an toàn giao thông cũng như an ninh trật tự trên địa bàn. Tỉnh Khánh Hòa là một trong những trung tâm du lịch luôn thu hút rất đông du khách trong các kỳ nghỉ lễ.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 năm nay, dự đoán lượng du khách còn tăng nhiều hơn các năm khi trùng với lễ hội Tháp Bà Ponagar.
Lễ hội dân gian của người Chăm lớn nhất trong năm tại tỉnh Khánh Hòa.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong ngày nghỉ lễ ở Khánh Hòa.
Đặc biệt là thành phố Nha Trang càng phải được tăng cường tối đa.
Tập trung tuần tra kiểm soát trên toàn tuyến.
Xử lý vào những hành vi gây nên tai nạn giao thông.
Như sử dụng nồng độ cồn, thứ hai chạy quá tốc độ, thứ ba là chở quá tải.
Thứ tư đó là những hành vi vi phạm gây trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Dưới cái nắng gay gắt của mùa hè tại các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Bên cạnh việc túc trực 100% quân số bảo đảm công tác điều tiết giao thông.
cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông cũng đã tăng cường tốc độ
Tiền Giang đã đóng góp và vận động các nhà hảo tâm trên địa bàn tỉnh.
Hỗ trợ kinh phí tặng nước uống cho người dân bớt đi phần nào vất vả trên hành trình về quê.
Rõ ràng dưới cây nắng như thiêu như đốt thì hành trình về nghỉ lễ của người dân.
Dường như cũng thêm nhiều phần vất vả.
Nắng từ trên cao đổ xuống, rát từ mặt đường bốc lên, oi bức và ngột ngạt.
Nhưng sáng ngày hôm nay, nhiều người đã rất cảm kích khi chiếc xe gặp sự cố.
Trên cao tốc Pháp Vân Cao Bồ Mai Sơn đã kịp thời được lực lượng công an hỗ trợ.
Chiếc xe đột ngột bị hỏng ngay trên cao tốc.
Con người, cả già cả trẻ, mệt mỏi dưới nắng hè gay gắt.
Ba tiếng đợi chờ nhà xe tới hỗ trợ dường như chưa bao giờ mệt mỏi hơn thế.
May mắn, họ đã được tổ công tác kịp thời giúp đỡ.
Xe đặc chủng đưa cháu nhỏ và người già về trạm dừng nghỉ.
Những người còn lại trừ lái xe đợi cứu hộ, các anh đón xe khách.
Gửi nhờ đưa họ về trạm rừng tránh nắng.
Chỉ một hành động nhỏ và sự xuất hiện đúng lúc của các anh.
Như giọt nước mát lành, xua tan nắng nóng.
Thêm một lần nữa nhân lên những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Giữa trời nắng rát.
Chiều nay tại dự án Eco Village Sài Gòn River đã diễn ra lễ ký kết hợp tác.
Giữa nhà sáng lập Ecopark và thương hiệu khách sạn Kempinski.
Lễ ký kết mở ra hợp tác chặt chẽ về việc kiến tạo, vận hành khu nghỉ dưỡng 5 sao.
Tại Việt Nam mang tên Kempinski Saigon River. Lâu đời nhất châu Âu, hiện thương hiệu này đã có mặt ở 4 châu lục với 35 quốc gia. Kempinski Sài Gòn River.